Ngay sau khi cơ quan điều tra bắt được hung thủ Doãn Trung Dũng, đối tượng gây ra vụ thảm sát.
Bốn người tại khu Hợp Thành, phường Phương Nam, thành phố Uông Bí, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh.
Đã trực tiếp tới huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng để động viên khen thưởng ban chuyên án điều tra vụ án.
Bí thư tỉnh Quảng Ninh Nguyễn Văn Đọc đã cảm ơn sự chỉ đạo sát sao của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Công an và Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an đã trực tiếp chỉ đạo điều tra vụ án.
Đồng thời ghi nhận sự vào cuộc tích cực và chủ động phối hợp trong công tác điều tra của lực lượng.
Công an tỉnh Quảng Ninh và Công an thành phố Hải Phòng để sớm bắt được hung thủ.
Ghi nhận chiến công của ban chuyên án, tỉnh Quảng Ninh quyết định thưởng 200 triệu đồng.
Thành phố Hải Phòng thưởng 100 triệu đồng, thành phố Uông Bí thưởng 50 triệu đồng.
Và huyện Thủy Nguyên thưởng 50 triệu đồng cho ban chuyên án.